Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có công văn đề nghị Công an thành phố Hà Nội làm rõ hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ của ba thanh niên không đội mũ bảo hiểm phóng ngược chiều trên đường cao tốc.
Theo thông tin phản ánh trên báo Pháp luật Xã hội vào ngày 26 tháng 6 năm 2016, ba thanh niên bao gồm hai gái và một trai không đội mũ bảo hiểm cùng ngồi trên một xe mô tô do nam thanh niên điều khiển chạy ngược chiều với tốc độ cao trong làn đường dành cho ô tô trên đường cao tốc trên cao, đoạn nối với cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, thể hiện thái độ coi thường pháp luật đối với các đối tượng vi phạm.
Để kịp thời ngăn chặn hành vi vi phạm tương tự xảy ra, Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trân trọng đề nghị Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo Phòng Cảnh sát giao thông kiểm tra, xác minh đối tượng, trừng trị nghiêm khắc các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật. Ê, ê, ê, ê. Quay lại không? Giờ không quay